Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Trần Vĩnh Lộc, Phạm Tiến Lực, Phan Thanh Tùng, Bùi Thế Trường và Đỗ Quang Long cùng trú tại thành phố Hải Phòng về tội cho vay nặng lãi.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2015, Nguyễn Mạnh Tùng cùng các bị cáo Lộc, Lực, Tùng, Trường và Long từ thành phố Hải Phòng đến thành phố Long Xuyên, An Giang thuê nhà để ở và cho nhiều người vay tiền dưới sự điều hành của Mạnh Tùng.
Để thực hiện cho vay, Mạnh Tùng in danh thiếp, tờ rơi với tên giả có nội dung cho vay không cần thế chấp, rồi đưa cho Lộc, Lực đi phát tại các chợ trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Khi nhận tiền vay, người vay chỉ cần giao cho nhóm đối tượng này sổ hộ khẩu, chứng minh thư nhân dân hoặc giấy chứng nhận đăng ký xe.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 8 năm 2015 đến ngày 25 tháng 1 năm 2016, các đối tượng này đã cho 92 người vay trên 551 triệu đồng với lãi suất từ 12,5% đến 34,61% một tháng, thu trên 238 triệu đồng tiền lãi, trong đó thu lợi bất chính trên 223 triệu đồng.
Sau một ngày làm việc, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Trần Vĩnh Lộc.
Phạm Tiến Lực, Phan Thanh Tùng, Bùi Thế Trường và Đỗ Quang Long, mỗi bị cáo 5 tháng 3 ngày tù về tội cho vay nặng lãi.
Ngoài ra, tòa cũng tuyên các bị cáo phải nộp lại trên 223 triệu đồng tiền thu lời bất chính.